Sáng nay ngày 22 tháng 10 tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, lễ viếng và lễ truy điệu 22 cán bộ chiến sĩ Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 Quân khu 4 hy sinh được tổ chức theo nghi thức tang lễ quân đội.
Lễ tang do Bộ Tư lệnh Quân khu 4 chủ trì, các tỉnh Quảng Trị, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình phối hợp tổ chức.
Lễ viếng từ 7 giờ đến 10 giờ ngày 22 tháng 10, lễ truy điệu và di quan từ 10 giờ đến 11 giờ ngày 22 tháng 10. Sau đó, linh cữu các cán bộ chiến sĩ hy sinh sẽ được đưa về địa phương.

Trương Hòa Bình xúc động viết.
Vô cùng thương tiếc 22 đồng chí đã hy sinh trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai ngày 18 tháng 10 năm 2000.
Đây là sự hy sinh to lớn, để lại niềm tiếc thương vô hạn đối với cán bộ, chiến sĩ, toàn quân và nhân dân cả nước.
Đồng thời là nỗi đau, sự mất mát không gì bù đắp được của gia đình và người thân các.
Đồng chí đã hy sinh.
Tinh thần dũng cảm, sự hy sinh dũng cảm của các đồng chí đã góp phần tô thắm phẩm chất tốt đẹp bộ đội Cụ Hồ và truyền thống vẻ vang của quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Tiếp đó, Đoàn Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng do Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.